Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Đà Nẵng, thì quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030, đặt quan điểm phát triển thành phố.
Theo hướng đô thị sinh thái, hiện đại thông minh, mang tầm quốc tế và có bản sắc riêng.
Bên cạnh phát triển kinh tế nhanh và bền vững, có việc nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Đạt ở mức cao là nhiệm vụ trung tâm, Đà Nẵng sẽ tập trung phát triển ba trụ cột chính.
Du lịch, công nghiệp, công nghệ cao và kinh tế biển, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Chủ quyền biển đảo, trật tự an toàn xã hội. Đặc biệt, thành phố Đà Nẵng đặt mục tiêu tăng trưởng.
Kinh tế giai đoạn 2016-2020 đạt từ 8 đến 9% một năm, cơ cấu kinh tế khu vực dịch vụ chiếm tỷ trọng 64 đến 65.
Khu vực công nghiệp xây dựng chiếm từ 33 đến 34%, khu vực nông nghiệp chiếm tỷ trọng khoảng 2%.
Về môi trường, tỷ lệ chất thải rắn được thu gom xử lý đạt 95%, tỷ lệ nước thải được thu gom.
Và xử lý đạt tiêu chuẩn trước khi xả thải ra môi trường đạt 60.